Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương và hai đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an vừa triệt xóa bắt nhóm tội phạm gây ra 10 vụ trộm cắp tài sản trong container diễn ra trên địa bàn các tỉnh miền Đông và miền Tây Nam Bộ.
Ngày 17 tháng 10 năm 2018, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương phối hợp với Phòng 6, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an bắt quả tang ba đối tượng gồm Vương Công Tuấn sinh năm 1982.
Hộ khẩu thường trú Bình Dương, Bùi Trung Hiếu, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú Hà Tĩnh và Huỳnh Văn Tý, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú Đồng Tháp, đang có hành vi lấy trộm 2.700 đôi giày.
Quá trình khai thác mở rộng, công an đã làm rõ 10 vụ do hai nhóm đối tượng gây ra trên các địa bàn tỉnh Bình Dương, Bình Phước, Long An, Tiền Giang, Hậu Giang, gây thiệt hại gần 19 tỷ đồng.